Vụ va chạm giữa hai tàu hỏa chở hàng xảy ra tại ga Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vào chiều tối ngày 26 tháng 5.
Đã làm tuyến đường sắt Bắc Nam bị ách tắc.
Ngay sau sự cố, lãnh đạo ngành đường sắt Việt Nam phối hợp cùng các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Tổ chức trung chuyển hành khách, khẩn trương giải phóng hàng hóa, nỗ lực khắc phục hậu quả của vụ va chạm.
Thông tuyến đường sắt số 1 tại ga Núi Thành trong ngày hôm nay nhằm bảo đảm lưu thông an toàn cho các chuyến tàu Bắc Nam.
Trong sáng nay, hai cẩu chuyên dụng của công ty bảo trì đường sắt được điều từ tỉnh Quảng Bình và tỉnh Khánh Hòa.
Đã có mặt tại hiện trường ở hai đầu để tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ các đầu máy và toa tàu ra khỏi đường ray. Hiện nay thì.

trong sáng nay hai cầu chuyên dụng của công ty bảo trì đường sắt được điều từ tỉnh quảng bình và tỉnh khánh hòa